Thời gian qua, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã có nhiều chủ trương chính sách đối với người cao tuổi.
Khẳng định vai trò của người cao tuổi trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từng bước nâng cao chất lượng hoạt động, bảo đảm tốt công tác xã hội đối với người cao tuổi.
Tuy nhiên, với tốc độ già hóa dân số đang diễn ra rất nhanh, kéo theo số lượng người cao tuổi.
Chiếm tỷ lệ ngày càng cao, việc chăm sóc người cao tuổi vì vậy cần được chú trọng hơn để nâng cao.
Chất lượng dân số và giảm gánh nặng về y tế. Hôm nay, ngày 1 tháng 10, kỷ niệm 28 năm Ngày Quốc tế.
Người cao tuổi. Đây là dịp toàn xã hội và gia đình ghi nhận, trân trọng sự đóng góp của người cao tuổi.
Và thể hiện sự quan tâm chăm sóc người cao tuổi phù hợp với truyền thống đạo lý dân tộc.
Là một cán bộ về hưu, các con đều ở nước ngoài nên người già của cụ Nguyễn Thị Liệu, 75 tuổi, Hà Nội.
Chỉ biết trông cậy vào nhân viên trung tâm chăm sóc người cao tuổi tại Đông Ngạc, Từ Liêm.
Bằng khoản lương hưu và tiền tiết kiệm của mình, cụ đăng ký vào viện dưỡng lão để có người chăm sóc thường xuyên. Con tôi giờ nó lại đang nhập cư ở bên Tiệp, thế nên là tôi quyết định vì các em thì nó cũng có gia đình hết cả rồi nên là cũng không thể trông chờ được các em, vì mỗi hoàn cảnh mỗi người một cái khác nhau nên là tôi.
Tuy nhiên, những người có điều kiện kinh tế để được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc tại các viện dưỡng lão như cụ.
Không phải là nhiều, nhất là trong hoàn cảnh số lượng người cao tuổi ngày càng tăng lên.
Trong khi các dịch vụ xã hội chăm sóc y tế lại chưa đáp ứng đủ.
Phần lớn những người cao tuổi hiện nay đang được chăm sóc tại gia đình bởi những người chưa được đào tạo.
Hoặc phải tự chăm sóc cho mình.
Có một thực tế đáng lo ngại là các doanh nghiệp tư nhân lại không mấy mặn mà mà đầu tư vào loại hình dịch vụ này.

Việc thành lập các trung tâm chăm sóc người cao tuổi đang là xu hướng tất yếu.
Song việc thu hút các thành phần kinh tế, các tổ chức cá nhân đầu tư trong lĩnh vực này.
Còn nhiều khó khăn.
Thách thức của quá trình già hóa dân số hiện nay đã gây nên sự quá tải đối với các cơ sở hạ tầng, cơ sở chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Việc khuyến khích nhân rộng mô hình nhà dưỡng lão tư nhân hoàn toàn phù hợp với bối cảnh và nhu cầu của xã hội.
Để đối tượng người cao tuổi được chăm sóc và thụ hưởng lúc tuổi già.